Một trong những nội dung được đại biểu Quốc hội đề cập trong phiên chất vấn bị trưởng ngành công an trong sáng ngày 4 tháng 6.
Đó là công tác đấu tranh tội phạm liên quan tới hoạt động tín dụng đen, băng nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu, tín dụng đen là hoạt động tiềm mẩn nhiều nguy hại.
Và đặc biệt là nó đang lan dần ra rất nhiều tỉnh thành trên cả nước.
Do đó, nhiều đại biểu đề nghị Bộ Công an phân tích tình hình cũng như đưa ra các giải pháp hiệu quả trong thời gian tới. Tôi thấy là nội dung báo cáo đề cập chỉ nặng vấn đề tín dụng đen.
chúng tôi xin trân trọng lắng nghe những ý kiến
Giá rõ về sự hiện diện và cấp độ hoạt động của các nhóm hoạt động theo kiểu xã hội đen hiện nay như thế nào?
Ngành công an có giải pháp gì để ngăn chặn và triệt phá các nhóm này trong thời gian sắp tới?
Thời gian qua thì hoạt động tín dụng đen có diễn biến phức tạp, gây bức xúc trong nhân dân.
Trong khi chúng ta có cả hệ thống ngân hàng, tổ chức tín dụng được tổ chức từ trung ương đến cấp xã.
Bộ trưởng vui lòng cho biết một nguyên nhân tại sao hoạt động tín dụng đen lại gia tăng trong thời gian gần đây?
Hai, Bộ trưởng có giải pháp gì để ngăn chặn hoạt động tín dụng đen? Cái tội phạm này thì nó diễn biến rất phức tạp. Đấy, tín.

Lợi dụng được cái quan hệ này để tiến hành hoạt động tội phạm. Thì đây cũng là những cái mầm mống của tội phạm mà lực lượng công an chúng tôi cũng đang nghiên cứu để tổng kết những cái hoạt động này.
Từ đó có những cái kiến nghị với các cái cơ quan chức năng trong cái hoạt động quản lý cái hoạt động.
Cũng trong phiên chất vấn sáng mùng 4 tháng 6, nhiều vấn đề về tội phạm giết người.
Xâm hại tình dục trẻ em, tai nạn giao thông cũng được vị trưởng ngành giải trình trước Quốc hội và cử tri.